Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nêu thông tin không đúng sự thật để vay tiền.
Đến hạn không trả mà lẩn tránh xảy ra tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Gần một năm đã trôi qua, danh sách các nạn nhân ngày một nhiều, số tiền bị chiếm đoạt lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Đây là vụ án có nhiều tình tiết giống vụ án mà đối tượng Bùi Thị Mai Liên, nguyên cán bộ Sở Tư pháp Lâm Đồng.
Mới bị khởi tố bắt giam vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra hồi giữa tháng 6 vừa qua.
Đối với tôi thì tôi nhận thêm điều rằng đây là một sự lừa đảo.
Cái tiền mà chị cho bà ấy vay hôm ngày 25 tháng 9 đấy, bà trả lần trả lần, hiện bây giờ bà ấy còn nợ của chị là 6 tỷ 2.
Chị bảo cho chị là trong vòng một tháng chị sẽ hoàn tất cho em và em đã đưa cho chị là 20 tỷ.
Thế thì tôi thấy một cái gia đình đoàn hoàng tử tế như vậy thì tôi cũng đã tin tưởng.
Thì tôi đã cho bà ấy vay cái số tiền mặt của tôi là 5 tỷ rưỡi.
Rồi tôi mới mượn cái người quen 2 tỷ, rồi tôi đưa cô Loan.
Mà buổi đối chất đấy thì là bà Loan cũng công nhận cái số tiền bà Loan vay tôi là như thế.
Nhìn lại diễn biến của vụ án.
Vào khoảng tháng 9 đến tháng 11 năm 2019 là thời điểm bà Trần Thị Kim Loan.
Trú tại số 176 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Có cửa hàng kinh doanh yến xào có tên Hoàng Hạc, lợi dụng sự quen biết với các nạn nhân để mượn tiền.
Trong đó, người nhiều nhất là 50 tỷ, người ít nhất cũng từ 2 đến 7 tỷ đồng.
Với cùng một chiêu thức là mượn ít.
Ngày để đáo hạn ngân hàng và buôn bán bất động sản.
Sau đó ôm hàng trăm tỷ đồng vay mượn được đi khỏi nơi cư trú.
Đầu năm 2020, nhận thấy rõ dấu hiệu lừa đảo.
Các nạn nhân đã đồng loạt gửi đơn tố cáo bà Loan lên cơ quan công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xuất phát điểm ấy là bà là người rất là nhiều tiền cho tôi mượn.
Cho nên đến lúc bà mượn lại tôi thì tôi cũng thấy là cái chuyện bình thường.
Trong khi đó lại còn có cả chữ ký của chồng nữa.
Cho nên là tôi rất là tin tưởng.
Đến lúc qua cái ngày chị bá hẹn rồi, tôi không thấy.
Thì bắt đầu tôi mới mang cái giấy đấy tôi đến tôi hỏi ông Vinh.
Tại vì lúc trước tôi đến tôi mượn tiền là cốt.
Tôi ký trước mặt ông Vinh là tôi mượn tiền ông bà ấy.
Thì đến bây giờ tôi đến hỏi anh Vinh ơi, có phải là cái chữ ký của anh không?
thì anh bảo đây là không phải chữ ký của anh
Thì lập tức là tôi làm đơn ra công an.
Và công an đã thu cái giấy đấy và đã đi giám định chữ ký là cũng không phải chữ ký của ông Vinh rồi.
Ngày 8 tháng 1 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra thông báo số.
Trên bc 02 D4 gửi văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai các thành phố, huyện, thị xã thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm ngăn chặn việc tẩu tán tài sản liên quan tới bà Loan.
Tiếp đó, ngày 9 tháng 1 năm 2020, đơn vị đã mời bà Trần Thị Kim Loan lên làm việc lần một.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ngày 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra có văn bản gửi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Kiến nghị xem xét xử lý bà Loan về hai hành vi lạm dụng tín nhiệm và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, phía Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vẫn chưa đưa ra được quyết định khởi tố bị can, khiến các nạn nhân tỏ ra bức xúc cũng như lo sợ bà Loan bỏ trốn. Cái sự việc của bà Loan bây giờ cả hơn 100 tỷ mà bây giờ chìm đắm cả một năm nay rồi thì tôi thấy nó cũng bất công cho người dân chúng tôi quá. Chứ bây giờ mà để mà lấy lại cái cán cân công lý cho chúng tôi, chứ bây giờ mà ai vay tiền cũng lừa đảo đi.
Bà Trần Thị Kim Loan như này thì loạn mất. Việc các nạn nhân lo sợ bà Loan tẩu tán tài sản là có căn cứ vì ngay sau khi có thông báo.
Ngày 8 tháng 1 năm 2020 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Gửi văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai các thành phố, huyện, thị xã thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì ngày 6 tháng 2 năm 2020, bà Loan có hợp đồng ủy quyền cho em gái mình đối với các tài sản.
Là bất động sản đang thế chấp trong Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến tháng 7 năm 2020, bà Loan tiếp tục có động thái sang nhượng bất động sản.
Nhưng đã bị các nạn nhân phát hiện và ngăn chặn.
Ngày 6 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiếp tục có văn bản gửi Viện Kiểm sát đề nghị khởi tố bà Loan về hai hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là một vụ án lớn, nghiêm trọng với nhiều nạn nhân và số tiền lên tới gần 200 tỷ đồng.
Dư luận ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang đặt câu hỏi, không hiểu vì lý do gì.
Mà đến nay đối tượng Trần Thị Kim Loan vẫn chưa bị khởi tố.
Bởi không lẽ cứ vay hàng trăm tỷ đồng không trả rồi lẫn tránh được pháp luật.